Tử vong. Trước đó vào ngày 10 tháng 11, sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc tại xưởng may của anh Nguyễn Văn Hưng ở thôn Sàng, xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Xảy ra vụ đánh nhau giữa anh Hưng và các đối tượng Nguyễn Văn Côn, Trần Quang Đoài đều trú tại thôn Đồng Phú, xã Nguyên Lý, huyện Lý Nhân và Phan Văn Thế, trú tại xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân.
Công an xã Đạo Lý đã báo cáo lãnh đạo công an huyện Lý Nhân, đồng thời cử Thượng úy Nguyễn Tuấn Minh.
Và đồng chí Nguyễn Văn Huynh, công an viên, trực tiếp xuống hiện trường nắm tình hình, giải quyết vụ việc.
Khi xuống hiện trường, xác định nhóm đối tượng này sử dụng hung khí đánh nhau. Đồng chí Minh đã yêu cầu các đối tượng về trụ sở công an xã làm việc để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thế nhưng, các đối tượng không chấp hành. Đối tượng Nguyễn Văn Côn đã tấn công làm đồng chí Minh trọng thương.
Sau khi được quần chúng nhân dân đưa đi cấp cứu, đến khoảng 15 giờ cùng ngày.
Đồng chí Minh đã từ trần tại bệnh viện huyện Lý Nhân. Nguyên nhân là do bị vỡ lá lách trái gây mất máu dẫn đến tử vong.
Hồ Chí Minh khi được tăng cường về đạo lý thì thời gian cũng chưa phải là nhiều.
Xong với tinh thần trách nhiệm thì qua nắm bắt và theo dõi, tôi thấy là đồng chí là một người có trách nhiệm với công việc, trong công việc và mọi cái công việc mà được giao. Sinh ra và lớn lên ở.
nguyễn văn côn đã tấn công làm đồng chí minh trọng thương đối tượng nguyễn văn côn đã tấn công làm đồng chí minh trọng thương
xong rồi tinh thần trách nhiệm thì qua lắm mắt theo dõi tôi thấy là đồng chí là một người có trách nhiệm với công việc trong công việc và mọi cái công việc được giao
Trong quá trình công tác tại xã thì đồng chí luôn cùng với đồng chí đồng đội giải quyết tốt các cái vụ việc mà xảy ra địa bàn cơ sở. Thế rồi luôn nỗ lực cố gắng trong cái công tác, thế và được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá rất là cao. Với cái tinh thần nhiệt huyết thì.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì đồng chí cũng đã thể hiện được cái tinh thần gương mẫu đi đầu trong giải quyết các công việc.
Sự ra đi của Thượng úy Nguyễn Tuấn Minh đã khiến cho lực lượng công an nhân dân mất đi chiến sĩ kiên trung, đơn vị mất đi người đồng chí, đồng đội thân yêu, gia đình mất đi người con hiếu thảo, người chồng thủy chung.
Tấm gương của anh vẫn sáng mãi trong lòng những người ở lại.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt 11 bị cáo với tổng mức án là 145 năm tù giam về tội giết người.
Tất cả 11 bị cáo này đều trú tại Buôn Gia, xã Gia Chun, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 29 tháng 1, do có mâu thuẫn từ trước nên 11 bị cáo này đã mang theo nhiều loại hung khí để đánh nhau với một nhóm thanh niên ở buôn Băng Cung, xã Gia Chun.
Sau khi gặp nhau, cả hai nhóm đã cầm gạch đá, hung khí ném vào nhau.
Hậu quả các bị cáo này đã ném đá trúng hai thanh niên của buôn Băng Cung, trong đó làm Iwan Bơ Krong tử vong trên đường đến bệnh viện, còn Ichon Bơ Krong bị thương rất nặng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 11 bị cáo với mức án từ 7 năm 6 tháng đến 15 năm tù giam cùng về tội giết người.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh và công an huyện Lạng Giang đã bắt quả tang 5 đối tượng.
Trong đó có 4 đối tượng cùng chú huyện Lạng Giang vì có hành vi tàng trữ, vận chuyển hàng hóa nghi là pháo nổ.
tại thời điểm bị bắt quả tang lực lượng chức năng phát hiện các đối tượng đang vận chuyển pháo từ xe ô tô biển kiểm soát chín mươi tám c mười bảy nghìn sáu trăm hai mươi ba
C 17623 sang ô tô biển kiểm soát 29B 52631, tổ công tác tiến hành kiểm tra và phát hiện trong thùng hai xe ô tô có tổng 208 thùng cát tông.
Và 6 bệ pháo rời với tổng trọng lượng trên 3,4 tấn. Tất cả số pháo hoa trên, các đối tượng ngụy trang bên ngoài là những thùng cát tông.
In hình hoa quả để qua mắt lực lượng chức năng. Hiện cơ quan chức năng đã tạm giữ ba đối tượng Ngô Văn Thời sinh năm 1988.
Chú tại huyện Yên Thế, Nguyễn Phi Thanh sinh năm 1987 và Phạm Thị Giang sinh năm 1983 cùng chú huyện Lạng Giang.
Đồng thời tiến hành niêm phong toàn bộ số hàng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Dịch bệnh COVID-19 đang được kiểm soát tốt ở nước ta, tuy nhiên khẩu trang y tế vẫn là mặt hàng được mua bán nhiều trên thị trường.
Nắm bắt được nhu cầu của người tiêu dùng, Đinh Hồng Khải, 25 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, đã nảy sinh ý định lừa một số người quen.
Giới thiệu bản thân mình có mối cung cấp khẩu trang giá rẻ, mua bán lại để kiếm lời. Đối tượng Khải đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đinh Hồng Khải đã dùng mạng xã hội Zalo nhắn tin cho hai người quen của mình ở huyện Trảng Bom và Xuân Lộc của tỉnh Đồng Nai.
Cùng với một thủ đoạn, đó là có người đang làm việc ở Nhật Bản có thể cung cấp khẩu trang chất lượng với giá rẻ hơn nhiều ở thị trường Việt Nam.
Tin tưởng nên hai chị đã chuyển khoản cho Khải hơn 100 triệu đồng. Nhận được tiền, đối tượng đã bỏ trốn, nhưng đối tượng đã bị nạn nhân tìm gặp.
Dọa báo cơ quan công an nên Khải đã trả lại cho một nạn nhân số tiền 23 triệu đồng.
Biết mình bị lừa, chị này đã đến cơ quan công an trình báo. Vào cuộc xác minh, cuối tháng 10, công an đã bắt được Khải.
Hiện công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tin bão trên Biển Đông. Vào hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 730 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 10 giờ sáng mai ngày 13 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,3 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 13,0 đến 18,0 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 112,5 đến 120,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Để chuẩn bị ứng phó với bão.
Bình Định đã ra lệnh cấm biển để bảo đảm an toàn cho người và tàu thuyền của ngư dân.
Ngày 11 tháng 11, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Đã lại ban bố lệnh cấm biển để ứng phó với bão số 13 có tên quốc tế là Vamco.
Theo đó, từ 14 h ngày 11 tháng 11, Bình Định nghiêm cấm không cho tàu thuyền của ngư dân trong tỉnh ra khơi đánh bắt.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Chủ trì phối hợp với Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Công an tỉnh, UBND các huyện và thành phố.
Nghiêm cấm không cho tàu xuất bến cho đến khi có thông báo cuối cùng về bão số 13 của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Bão số 13 vẫn đang di chuyển theo hướng về phía miền Trung nước ta, trong khi đó thì trên đất liền, mưa lũ tại đây vẫn đang diễn biến phức tạp.
Tại Nam Trung Bộ, các thủy điện vẫn xả lũ, mưa đang lan rộng ra Bắc Trung Bộ gây ngập lụt trở lại.
Còn Trung Trung Bộ thì lại đang phải đối diện với nỗi lo sạt lở đất.
Tại Phú Yên, các thủy điện sông Hinh, sông Ba Hạ, Krông Năng tiếp tục xả lũ với tần suất từ 4.500 đến 5.900 mét khối trên giây.
Nên nhiều nơi nước rút chậm. Một số xã như Sơn Xuân Nam, Xuân Sơn, Bắc Xuân Long, huyện miền núi Đồng Xuân vẫn bị cô lập, nước ngập sâu.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, nhiều tuyến đường liên huyện lên các huyện miền núi sạt lở gây ách tắc giao thông.
Nhiều khu vực miền núi xuất hiện nhiều điểm sạt lở mới.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét. Mưa rất lớn ở các tỉnh Nam Thừa Thiên Huế đã gây ra ngập lụt cục bộ.
Quốc lộ 1A qua xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc bị ngập một số điểm gây khó khăn cho việc đi lại.
Lực lượng cảnh sát giao thông huyện Phú Lộc đã ứng trực cảnh báo các phương tiện giao thông qua khu vực này.
Một số địa phương vẫn tiếp tục cho học sinh ở vùng trũng nghỉ học để tránh ngập lụt và tránh bão số 13.
Những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã gây ra nhiều vụ sạt lở núi, vùi lấp nhà cửa và cướp đi sinh mạng của nhiều người dân miền Trung.
Trước diễn biến thất thường của mưa lũ, lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương đã khẩn trương di rời người dân khỏi khu vực bị sạt lở đến nơi an toàn.
Mưa lớn liên tục, tại đây xảy ra nhiều điểm sạt lở, người dân được sơ tán ngay lập tức.
Hơn 10 ngày nay, ở nơi tránh trú, bà con được chính quyền địa phương chuẩn bị đầy đủ lương thực, thực phẩm.
Và động viên tinh thần nên ai nấy đều cảm thấy yên tâm.
Tại tỉnh Quảng Ngãi đã di rời 2.381 hộ ở khu dân cư ven sườn núi bị đe dọa bởi sạt lở.
Theo thống kê sơ bộ, toàn tỉnh Quảng Ngãi có 51 điểm dân cư có nguy cơ sạt lở cao.
Tập trung ở các huyện miền núi như Minh Long, Ba Tơ, Sơn Hà, Sơn Tây.
Giải pháp di dân ra khỏi vùng nguy hiểm, đảm bảo an toàn nơi đến được ưu tiên hàng đầu.
Đồng thời, công tác rà soát vẫn đang tiếp tục được triển khai bởi khả năng cao sẽ xuất hiện thêm nhiều điểm sạt lở mới. Trước khi mà điểm sạt lở này xảy ra thì công an xã cũng đã tuyên truyền cho nhân dân về những cái điểm sạt lở nguy cơ trên địa bàn xã Ba Giang và hạn chế những người dân qua lại. Sau khi sạt lở thì ban công an xã cũng đã là tổ chức cho lực lượng công an xã chính quy bán chuyên trách.
Túc trực đào điểm sạt lở để không cho người dân qua lại để đảm bảo an toàn tính mạng và hướng dẫn tuyên truyền người dân là những điểm sạt lở tiếp theo là để phòng tránh và đưa di dời dân về những điểm nơi an toàn. Từ tối ngày 9 tháng 11 đến ngày 11 tháng 11, trên địa bàn huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Xảy ra mưa lớn liên tục trên diện rộng, khiến nước các sông suối dâng cao, gây lũ.
Một số hộ dân bị cô lập, cây trồng bị ngập, đường giao thông bị ngập và sạt lở.
Một số đoạn đường ở tuyến đường vào xã Cư Ram, xã Cư Pui, xã Hòa Phong, xã Ea Chun.
Xã Cư Chi, xã Hòa Lễ bị ngập nước sâu khoảng 1 mét, gây chia cắt.
Hàng trăm hộ dân tại một số thôn của các xã trên tạm thời bị cô lập.
Tại khu vực thôn 3 và thôn 8 xã Hòa Lễ bị sạt lở đất.
Trước tình hình đó, lực lượng công an đã triển khai trực 100% quân số.
Huy động các lực lượng để sơ tán những hộ dân bị cô lập ra khỏi vùng ngập lụt và những vùng có nguy cơ sạt lở đất.
Cán bộ chiến sĩ công an xã chúng tôi là túc trực là 100% quân số.
Để phục vụ trong công tác cứu trợ cho quần chúng nhân dân.
Chúng tôi đến từng nhà có nguy cơ bị sạt lở và vận động quần chúng nhân dân tự di dời.
Và trong thời gian vừa qua, chúng tôi đã di dời được hai hộ dân bị sạt lở tại thôn 8 xã Hòa Lễ.
Đồng thời là chúng tôi đến những nơi ngập lụt giúp bà con nhân dân thu hoạch hoa màu.
Để bớt đi sự khó khăn cho quần chúng nhân dân.
Tại tỉnh Phú Yên, trên địa bàn tỉnh những ngày qua có mưa to.
Đến rất to, gió mạnh đã khiến mực nước trên các sông suối dâng cao.
Làm ngập cục bộ nhiều địa phương trong tỉnh.
Ngay sau khi bão tan, lực lượng công an Phú Yên đã khẩn trương ra quân.
Giúp dân khắc phục hậu quả sau bão, di rời người dân và tài sản.
Đến nơi an toàn để tránh nước lũ dâng cao.
Trong suốt quá trình triển khai công tác cứu nạn.
Nhiều cán bộ chiến sĩ ở nhiều mũi công tác đã dầm mình trong nước lũ suốt đêm.
Cứu người và tài sản, thể hiện tinh thần trách nhiệm, tận tụy.
Nỗ lực vượt qua khó khăn để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Thị Hồng Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Đặng Tiến Dũng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Bản Nguyên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m65, lông mày rậm.
Và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Hữu Trang, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Hùng Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m71, da ngăm đen và có nốt ruồi cách 1 cm.
trên trước cánh mũi trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.